Kính thưa quý vị, sau một tháng áp dụng bình thường mới, tỉnh Đồng Nai đã quyết định giải thể các chốt kiểm soát COVID-19.
Giáp ranh với các tỉnh thành lân cận.
Theo đó, 8 chốt trên các tuyến quốc lộ và hai tuyến trên sông Đồng Nai giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố Biên Hòa, Long Khánh giải thể.
Ba chốt kiểm soát dịch Covid-19 cũng giáp ranh các tỉnh thành khác do những địa phương này lập nên.
Trước đó, từ ngày 9 tháng 10, Ubnd tỉnh Đồng Nai chấm dứt giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Bước vào trạng thái bình thường mới theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Đó là thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch Covid-19.
Đến nay, tỉnh Đồng Nai cho mở lại hầu như các hoạt động sản xuất kinh doanh, bãi bỏ giấy đi đường.
Giải thể các chốt kiểm soát trong nội tỉnh, chỉ giữ lại các chốt giáp ranh với các tỉnh thành khác.
Với việc giải thể các chốt trên, Đồng Nai không còn chốt kiểm soát Covid-19 nào trên quốc lộ, tỉnh lộ.
Các địa bàn giáp ranh và giữa địa phương này với địa phương khác.